Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp Hải quan Hà Tĩnh.
Vừa bắt giữ một đối tượng thu giữ 1 kg kentamin và 7.500 viên ma túy tổng hợp.
Tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh, đối tượng Yia Vang trú tại Lào.
Dùng xe ô tô mang biển kiểm soát Lào vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 1 kg kentamin, 7.500 viên ma túy tổng hợp.
Để qua mắt các lực lượng chức năng, đối tượng đã ra cố ghế ngồi trên xe để cất giấu ma túy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Yơ Vang khai nhận vận chuyển số ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Để bàn giao cho một đối tượng ở Nghệ An lấy tiền công.